Tại các làng quê ở Hà Tĩnh đã hình thành một mô hình du lịch mới, đó là du lịch chiêm ngưỡng trải nghiệm làng quê nông thôn mới.
Khi đến đây thì du khách có thể tham gia các hoạt động như là bắt cá, xay lúa, giã gạo, tham gia thu hoạch nông sản và nghe ví dặm hay là lẩy kiều.
Qua một thời gian triển khai thì mô hình này đã thực sự mang lại hiệu quả thu hút du khách, đặc biệt là đáp ứng được tiêu chí chuyển dịch lao động nông thôn và mang lại thu nhập cho bà con.
Đây là mô hình du lịch chiêm ngưỡng trải nghiệm tại xã nông thôn mới Xuân Viên, huyện Nghi Xuân, Hà Tĩnh.
Khi đến đây, ngoài việc tham quan nhà lưu niệm dụng cụ nông nghiệp, du khách còn được trải nghiệm xay lúa, giã gạo và tìm hiểu các phương thức sản xuất của ông cha ta ngày xưa.
Đặc biệt, du khách còn được tham gia trải nghiệm dùng nơm để đánh bắt cá và trải nghiệm làm nông dân thu hoạch nông sản.
Có những cái trải nghiệm tức là để mình ôn lại những cái nét đẹp của làng quê Việt Nam.
Mà nhất là cái đời sống của cái là truyền thống là sản xuất lúa nước thì có là đánh bắt cá một cách thủ công trên những cái ruộng đồng rất là thú vị.
Ngoài ra, du khách còn được tận hưởng cảm giác thư thái khi nghe ngâm thơ Vịnh Kiều, Lầy Kiều hay hát dân ca Ví dặm Nghệ Tĩnh.
Mà người thể hiện chính là những bà con nông dân hay cán bộ của địa phương.
Khi mà cái tour tuyến ra đời cùng với cái du lịch văn hóa danh nhân, du lịch văn hóa tâm linh, du lịch biển.
Thì hiện nay đây là một trong loại du lịch mà được du khách khi về với Nghi Xuân họ rất là yêu quý.
Và họ thấy rất là thú vị khi về với cái đời sống nông thôn.
Nếu như ở Nghi Xuân thành công với mô hình du lịch trải nghiệm.
Thì ở huyện Hương Khê, mô hình du lịch khu dân cư kiểu mẫu, vườn mẫu thực sự để lại ấn tượng trong lòng du khách.
Ngoài việc được thưởng thức các món ăn đặc sản của địa phương, du khách đến đây còn được trải nghiệm thu hoạch nông sản cùng bà con nông dân.
Người nông dân hái chè đã thu hút trên 350 đoàn trong và ngoài tỉnh về tham quan tại xã Hương Trà.
Sau khi trải nghiệm cái mô hình về hái người nông dân hái chè thì họ rất là thích thú.
Tạo sinh kế cho người dân thông qua việc gắn hoạt động sản xuất nông nghiệp với hoạt động du lịch đang là hướng đi hiệu quả và bền vững ở Hà Tĩnh.
Mô hình du lịch này không chỉ góp phần tạo việc làm, cuộc sống ổn định cho người dân nông thôn.
Mà còn tạo động lực duy trì và bảo tồn những nét đẹp truyền thống của dân tộc.